Theo Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Phú Yên, ngày 4 tháng 1 còn 190 tàu thuyền khai thác thủy sản với hơn 1.100 ngư dân đang hành nghề trên biển.
Các tàu thuyền đều nắm bắt được diễn biến của bão số 1, chủ động thoát ra ngoài vùng nguy hiểm và tránh trú an toàn.
Trong số tàu thuyền trên có 46 tàu với 370 lao động hành nghề khai thác xa bờ, chủ yếu là câu cá ngừ đại dương.
Còn lại 144 tàu cá với 735 lao động hoạt động ven bờ thuộc địa phận các tỉnh Quảng Ngãi, Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa, Ninh Thuận và Bình Thuận.
Tất cả tàu thuyền hành nghề đều liên lạc được với các đồn biên phòng và gia đình.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Phú Yên phân công cán bộ chiến sĩ trực 24 trên 24 giờ nắm tình hình.
Theo dõi diễn biến áp thấp nhiệt đới và thường xuyên liên lạc với ngư dân đang hoạt động trên biển.